Xây dựng nông thôn mới tại thủ đô Hà Nội là mục tiêu quan trọng để nâng dần các chỉ số phát triển kinh tế xã hội, nâng cao đời sống của người dân nói chung.
Đưa thủ đô phát triển bền vững, hài hòa, gắn kết phát triển đô thị.
Để xây dựng nông thôn mới đạt được như kỳ vọng, một trong những yếu tố quan trọng chính là sự ủng hộ của quần chúng nhân dân.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi phóng sự ngay sau đây của chúng tôi.
Đường liên thôn, liên xóm đã được bê tông hóa.
Người dân xã Tri Trung, huyện Phú Xuyên, thành phố Hà Nội bước ra khỏi cổng là những con đường mới, đường bê tông của nông thôn mới.
Đây có lẽ là một trong những niềm vui lớn của người dân vùng quê này sau khi xã đạt chuẩn nông thôn mới.
Đầu tiên nó là cái chương trình kiến thiết nông thôn, sau đó thì chúng tôi đã có đường đi rất là sạch sẽ.
Sau cái công trình đấy là đến công trình làm nông thôn mới thì ngõ xóm của chúng tôi thì lại cực kỳ sạch.
trì trung là sản phẩm nông thuần
Trung tâm huyện, đời sống của người dân chủ yếu dựa vào sản xuất nông nghiệp.
Xuất phát điểm để xây dựng nông thôn mới thấp.
Năm 2011, khi bắt tay vào xây dựng nông thôn mới, xã mới đạt 8 trên 19 tiêu chí.
Sau 5 năm thực hiện, quý 1 năm 2017 vừa qua, Chi Trung được công nhận xã đạt chuẩn nông thôn mới.
Công cuộc xây dựng nông thôn mới khiến cho diện mạo nông thôn xã Tri Trung thay đổi rõ rệt.
Thành quả này mang dấu ấn của sự đoàn kết, nhất trí cao trong nhân dân.
Từ các cấp ủy chính quyền đến người dân, tổ chức nhóm hội.
Quyết tâm đưa Tri Trung trở thành xã đạt chuẩn nông thôn mới năm 2016. Chủ trương đường lối của Đảng về xây dựng nông thôn mới là rất là đúng đắn và các nghị quyết của Đảng đã đi vào cuộc sống. Cho nên là nhân dân ấy là tiến hành xây dựng nông thôn mới tinh thần rất là tự giác, nguồn kinh phí là đều ở dân, mà với tinh thần.
Dân biết, dân bàn, dân làm, dân hưởng. Cho nên là tuyệt đại nhân dân là rất là tự giác.
Chúng tôi thấy rằng đấy là một chúng tôi làm cho chính mình, mình là người thụ hưởng, làm cho chính mình.
Và cái việc bỏ tiền, bỏ công bỏ sức của mình ra là một cái chia sẻ với nhà nước, chia sẻ với chính quyền địa phương.
Từ chủ trương kế hoạch và giao nhiệm vụ trách nhiệm tới từng cơ quan, từng đơn vị và từng đồng chí cấp ủy.
Và các đồng chí.
Được giao nhiệm vụ thì cũng đã trực tiếp xuống tận người dân tuyên truyền vận động giải thích để nhân dân hiểu được.
Cái chủ trương xây dựng nông thôn mới là gì?
Và từ đó người dân hiểu được là công tác xây dựng nông thôn mới không phải là của cấp ủy hay của chính quyền.
Mà phải đòi hỏi cả hệ thống chính trị vào cuộc.
Bên cạnh đó là cả sự đóng góp của người dân, nhà nước và nhân dân cùng làm.
Không chỉ tại thủ đô, phong trào xây dựng nông thôn mới trên cả nước giai đoạn vừa qua có thể đạt được thành tựu.
chính là bởi chúng ta
Chúng ta đã huy động được nguồn lực lớn từ sức dân, giúp người dân hiểu được ý nghĩa và bản chất thực sự.
Của công cuộc xây dựng nông thôn mới.
Những kết quả đạt được trong giai đoạn 2011-2016 sẽ là nền móng để tiếp tục phát huy trong giai đoạn mới 2017.